Những ngày giáp Tết, không khí sản xuất tại các làng nghề truyền thống ở tỉnh Cà Mau diễn ra rất sôi nổi.
Đặc biệt làng nghề ép chuối khô ở xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời đang rất tất bật.
Từ người già đến trẻ em, ai ai cũng tham gia ép chuối và phơi chuối khô để phục vụ cho năm mới.
Tỉnh Cà Mau có gần 60.000 hectare chuối nguyên liệu, riêng huyện Trần Văn Thời đã có hơn 2.500 ha.
Với tổng sản lượng hơn 60 tấn một năm, đủ cung cấp cho những người làm nghề ép chuối khô.
Mỗi năm vào dịp Tết Nguyên đán, tại đây lại chuẩn bị cung ra thị trường khoảng 500 tấn chuối ép khô.
Mặc dù giá chuối khô cao hơn những năm trước nhưng đầu ra ổn định, bà con rất phấn khởi.
Những lúc cao điểm, toàn xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời có khoảng 150 hộ làm nghề ép chuối khô.
Thu hút hàng nghìn lao động tham gia, sản lượng khoảng
Tấn một năm, doanh thu hơn 6 tỷ đồng. Thấy được hiệu quả nên chính quyền địa phương vận động người dân.
Mở rộng quy mô sản xuất, cải tiến quy trình kỹ thuật ép chuối khô để từng bước nâng cao chất lượng sản phẩm.
Khi được đầu tư bao bì đóng gói thì sản phẩm sẽ đi được các cái trung tâm, các cái chợ lớn.
Đảm bảo trong đó cái phân tích cái đảm bảo cái chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì coi như là cái sản phẩm chuối khô sẽ là phát triển và được nhiều người tiêu dùng biết đến.
Sẽ tiêu thụ mạnh trong thời gian tới, đặc biệt là cái thu nhập cho bà con nông dân tăng thêm.
Cùng với nghề ép chuối khô, các cơ sở sản xuất cá khô bổi cũng tập trung hoạt động hết công suất.
So với năm trước, năm nay giá cá khô bổi ở các cơ sở đều tăng hơn khoảng 20.000 đồng một cân.
Theo đó là những hộ trồng hoa màu cũng khẩn trương xuống giống vụ hoa màu Tết.
Để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.